Ngày 22 tháng 10, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã tiếp nhận ủng hộ từ các cơ quan, doanh nghiệp, tập đoàn, công ty, tổ chức cá nhân ở trong và ngoài nước.
Cùng chung tay ủng hộ đồng bào vùng lũ.
Tiếp nhận gần 8 tỷ đồng từ Thông tấn xã Việt Nam, công ty Honda Việt Nam, công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển.
Bất động sản Masterise Homes cùng một số cá nhân khác, đồng chí Trần Thanh Mẫn nhấn mạnh.
Những tấm lòng và sự chung tay này sẽ góp phần cùng Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Có thêm nguồn lực để giúp bà con vùng lũ vượt qua khó khăn.
Đồng chí cũng thông tin, Thủ tướng Chính phủ đã quyết định giao Bộ Tài chính xuất cấp không thu tiền 4.000 tấn gạo.
Từ nguồn dự trữ quốc gia cho các tỉnh Quảng Bình, Thừa Thiên Huế, Quảng Trị, Quảng Nam và phân bổ 400 tỷ.
Để giúp nhân dân vùng lũ có thêm kinh phí sửa chữa nhà ở, khắc phục cơ sở hạ tầng.
Cùng với đó, ngày 19 tháng 10 vừa qua, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Ban Cứu trợ Trung ương.
Đã quyết định phân bổ số tiền 20 tỷ đồng từ nguồn cứu trợ trung ương quản lý để hỗ trợ các gia đình.
Bị thiệt hại do bão lũ gây ra tại 5 tỉnh miền Trung.